Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Ban chấp hành Trung ương Đoàn về kết quả thực hiện nghị quyết liên tịch số 01 và kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại phiên làm việc với Trung ương Đoàn năm 2000.
Năm 2019, chủ đề công tác Năm thanh niên tình nguyện nhanh chóng được cán bộ đoàn các cấp, đoàn viên thanh niên đón nhận và được thẩm thấu đến cơ sở từng công trình, phần việc, hành động cụ thể.
Được cụ thể hóa thông qua việc thiết kế và tổ chức triển khai phong trào một cách rộng khắp, toàn diện, thường xuyên, từ trung ương đến cơ sở.